Kế hoạch Tài chính Sở Y tế. Kết quả điều tra xác định, quá trình thực hiện hồ sơ đấu thầu mua kit xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á.
Ba bị can trên đã thực hiện không đúng quy định về đấu thầu, không đảm bảo công bằng minh bạch.
Vi phạm các vi phạm hành vi bị cấm trong đấu thầu quy định tại khoản 6 điều 89 luật đấu thầu.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước khoảng trên 12 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau tiếp tục điều tra làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, một vụ cướp tiệm vàng táo tợn có vũ khí vừa xảy ra.
Ở chợ Đông Ba, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt giữ được đối tượng.
Đảm bảo an toàn cho người dân.
Cụ thể vào khoảng 12 h 30 phút ngày 31 tháng 7, một đối tượng đã sử dụng súng AK bất ngờ.
Xông vào hai tiệm vàng Hoàng Đức và Thái Lợi, nổ súng chỉ thiên uy hiếp chủ tiệm vàng.
Rồi cướp vàng. Sau đó đối tượng này đã đem vàng vứt ra phía vỉa hè rồi đi bộ đến khu vực cầu Gia Hội.
Lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng công an đã tìm cách hướng đối tượng di chuyển.
Đến nhà lục giác, công viên Trịnh Công Sơn và đã tiếp cận thuyết phục đối tượng giao nộp vũ khí và đầu thú.
Bước đầu xác định đối tượng tên là Ngô Văn Quốc, sinh năm 1984.
trú tại thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo cơ quan điều tra, đến 17 giờ ngày hôm nay, hai chủ tiệm vàng là Hoàng Đức và Thái Lợi.
Vẫn chưa thể kiểm đếm thống kê hết số vàng đã bị kẻ cướp nổ súng lấy đi.
Qua điều tra xác minh thu thập chứng cứ và các hình ảnh do camera ghi lại.
Cả năm khay vàng mà tên cướp lấy từ hai tiệm vàng đều được đối tượng vứt ra giữa đường.
Hiện lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Huế và công an các phường lân cận.
Đã vận động người dân.
Nhặt được số vàng nói trên thì đề nghị trả lại cho bị hại.
Nếu những trường hợp nào biết được số vàng này là tang vật của vụ cướp.
Nhưng vẫn cố tình không trả lại thì lực lượng công an sẽ có biện pháp xử lý.
Cũng với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Trần Phước Thọ sinh năm 1992.
Và Phan Trí Linh sinh năm 1994, cùng chú tại tỉnh Hậu Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Khởi tố và lệnh tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào trưa ngày 12 tháng 7.
Hai đối tượng điều khiển xe mô tô mang biển số 95U1.
Chạy lòng vòng các tuyến đường từ huyện Châu Thành A sang huyện Châu Thành.
Dùng nạ thun để bắn trộm gà đem bán lấy tiền sử dụng ma túy.
Khi đến đường Hùng Vương, đoạn thuộc ấp thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành.
Cả hai đã giật lấy chiếc điện thoại iPhone 11 của người đi đường rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau đó hai đối tượng đem chiếc điện thoại cướp giật được lên thành phố Cần Thơ.
Để bán lấy tiền rồi mua ma túy về sử dụng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Châu Thành đã lần lượt bắt giữ được hai đối tượng.